Tình trạng phá rừng, lấn chiếm đất rừng phòng hộ đầu nguồn tại huyện Krông Năng, Đắk Lắk đã kéo dài trong nhiều năm.
Nhưng chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng vẫn chưa có phương án giải quyết triệt đề, thu hồi diện tích rừng bị tàn phá.
Lấn chiếm và trồng rừng thay thế để rừng phòng hộ đầu nguồn phát huy đúng mục đích chống xói mòn, điều tiết nguồn nước và điều hòa khí hậu.
Theo thống kê của hạt kiểm lâm huyện Krông Năng, tại thời điểm tháng 6 năm 2017, tổng diện tích rừng phòng hộ đầu nguồn huyện Krông Năng.
Bị người dân chặt phá, lấn chiếm và canh tác là hơn 11 hectare, đều nằm trong khu vực vùng lõi của tiểu khu 323, xã Ea Tam, huyện Crong Năng.
Từ trước đến nay vẫn tiếp tục lấn chiếm, mà theo cái tình hình này nếu trường hợp nhà nước không can thiệp là không nghiêm minh là có thể là rừng này không còn tồn tại. Theo báo cáo của hạt kiểm lâm huyện Krông Năng, tình trạng lấn chiếm đất rừng phòng hộ trái pháp luật thuộc lâm phần của Ban Quản lý rừng phòng hộ đầu nguồn Krông Năng quản lý.
Đã diễn ra trong thời gian dài và trên quy mô lớn.
Đến nay, Ban quản lý rừng phòng hộ đầu nguồn Krông Năng mới tiến hành rà soát thống kê về hành vi phá rừng.
Nên đã hết thời hạn thời hiệu ra quyết định xử phạt, gây khó khăn cho công tác xử lý và phục hồi rừng đã mất.
Rất là quyết liệt trong cái công việc mà xử lý cái tình trạng lấn chiếm đất lâm nghiệp cũng như là đất rừng phòng hộ xảy ra tại chủ yếu là tại cái ban quản lý rừng phòng hộ đầu nguồn Krông Năng.
Chúng tôi đã tham mưu cho huyện xây dựng cái kế hoạch để chuẩn bị giải tỏa cưỡng chế thí điểm tại cái tiểu khu 33 với cái tổng diện tích là khoảng 10 trên 11 hecta.
Đã đến lúc chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk.
Cần kiên quyết trong việc thu hồi toàn bộ diện tích rừng bị phá, lấn chiếm trái phép, phục hồi lại rừng phòng hộ đầu nguồn để phát huy đúng mục đích sử dụng.
Đồng thời xử lý nghiêm các đối tượng phá rừng, lấn chiếm đất rừng phòng hộ.
Làm rõ trách nhiệm các cá nhân tập thể đã buông lỏng quản lý rừng trong thời gian dài.
Dẫn đến việc mất đất mất rừng, gây khó khăn cho công tác xử lý và phục hồi rừng đã mất.